Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây trong quá trình khám nghiệm hiện trường, chiếc cano bị lật tại Hội An khiến 17 người tử vong và mất tích.
Thuyền trưởng cho biết cano không mắc cạn, không va chạm nhưng phần đầu lại vỡ một mảng lớn.
Bên trong khoang, lực lượng tìm kiếm phát hiện thi thể bé gái mắc kẹt hơn một ngày.
Chiếc cano chìm ở Hội An đã được lực lượng chức năng kéo vào một bãi cát cách bờ biển khoảng 200 mét.
Chiếc thuyền bị vỡ một mảng rất lớn phía mũi bên trái.
Bên trong chiếc xuồng cứu hộ vẫn còn được buộc rất chắc chắn.
Theo thông tin ban đầu, trước khi gặp nạn, cano không va chạm với phương tiện nào khác trên cửa biển.
Bên trong khoang, các hàng ghế chỉ còn trơ khung, các đồ đạc gần như không còn.
Sau hơn một ngày tìm kiếm, rạng sáng nay, ngày 28 tháng 2, khi kéo cano vào gần bờ để khám nghiệm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể bé gái 3 tuổi nằm trong khoang.
Gần như các cửa kính phía trước, hai bên hông và phía sau của tàu đều bị đập vỡ.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An cho biết, tàu đóng kín nên rất khó cứu hộ khi gặp nạn.
Trong mười mấy năm qua, thành phố khai thác tuyến tàu này bằng tàu SE.
Loại tàu thoáng chỉ có mái che thì cũng có lật thuyền, tai nạn nhưng chưa bao giờ xảy ra chết người.
Vì khách 100% mặc áo phao, mà khi chìm thì họ nổi lên, chúng ta vớt được.
Riêng thuyền SB mẫu Bộ Giao thông Vận tải quy định tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm phải sử dụng từ năm 2000.
Kín mít từ trước ra sau, chỉ có một cửa trước một cửa sau thôi.
Khi cano bị lật thì người phía trong đã bị ngạt thở hết.
Ông Sơn cho biết, cano chìm ở Hội An chỉ có một cửa ở phía trước, phía sau không có cửa mà chỉ có hai động cơ nối với chân vịt.
Vỏ tàu được làm từ nhựa cốt sợi thủy tinh dày khoảng 1 cm.
Khi gặp nạn, một số điểm bị vỡ, lộ rõ các miếng vật liệu.
Các đèn cảnh báo phía trên nóc cano chìm ở Hội An đã hỏng gần hết.
Khắp chiếc tàu có rất nhiều chỗ bị hư hại nứt vỡ.
Công suất máy của tàu là 400 CV, sức chở cho phép 35 người chưa tính thuyền viên.
Tuy nhiên đến nay, theo thông tin mà cơ quan chức năng cung cấp cho báo chí.
Thì có 36 khách ngồi trên cano và 3 thuyền viên trong vụ lật cano.
Tổng số người trên cano là 39.
Cơ quan chức năng đã mời ông Lê Sen, thuyền trưởng điều khiển tàu QNA 1152 vào ngày 26 tháng 2 tới làm việc.
Ông Sen cho biết bản thân là người có kinh nghiệm làm việc sông nước hàng chục năm.
Chứng kiến nhiều sự việc đau lòng nhưng chưa từng nghĩ bản thân lại là thuyền trưởng một chiếc cano gặp nạn.
Ông Sen tâm sự, trong quãng đời làm nghề lái thuyền tàu, tôi chưa từng gặp tình huống như vậy.
Cano không mắc cạn, không va chạm, sóng ở thời điểm đó cũng không lớn nhưng rất lạ.
Thuyền trưởng chiếc cano gặp nạn cho hay mọi chuyện diễn ra trong chưa đến 10 giây.
Cano bị lật, nước tràn vào rất nhanh.
Ông Sen vào thời điểm đó cũng bị hoảng loạn, không kịp hô hoán du khách.
Vào sáng 28 tháng 2, thi thể của nạn nhân thứ 16 trong vụ chìm cano ở biển Cửa Đại.
Đã được tìm thấy là bé Nguyễn Mai A, sinh năm 2019.
Bé A có bố mẹ cũng tử vong trong vụ tai nạn này.
Những hình ảnh tại buổi đưa tiễn cả gia đình ba người tử nạn khiến nhiều người không kìm được nước mắt.
Theo thông tin từ chính quyền phường Cửa Đại, từ 23 h đêm qua ngày 27 tháng 2.
Sau khi nước rút, lực lượng chức năng đã tiếp cận cano du lịch gặp nạn để khám nghiệm ban đầu.
Thì phát hiện thi thể cháu A mắc kẹt trong khoang cano du lịch.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng đã đưa thi thể cháu lên bờ.
Chuyển đến nhà tang lễ thành phố Hội An tiếp tục thực hiện các thủ tục tiếp theo.
10 giờ sáng ngày 28 tháng 2, thi thể bé A được đưa về nhà tang lễ thành phố Hội An.
Để làm các thủ tục trước khi mang đi hỏa thiêu.
Sau khi hỏa táng bé xong, 14 giờ chiều nay, gia đình sẽ đưa tro cốt của A cùng bố mẹ bé về quê ở Nam Hồng, Đông Anh, Hà Nội.
Bé Mai A là người cuối cùng trong gia đình ba người tử nạn sau vụ chìm cano được tìm thấy.
Bố mẹ của bé đã được đưa đi hỏa táng ở Nghĩa Trang Hòa Sơn, Đà Nẵng từ hôm ngày 27 tháng 2.
Khi biết tin Mai A tử nạn cùng bố mẹ trong vụ chìm cano, người thân họ hàng ở nhà gần như ngã quỵ.
Vì A còn quá nhỏ đã phải chịu nỗi đau này.
Ông ngoại của A rưng rưng nước mắt cho biết.
Trưa hôm trước vợ tôi còn xem ảnh con bé, con bé nói chuyện với bà một lúc mới thôi.
Vậy mà giờ tôi không còn gặp lại được con, cháu nữa rồi.
Nhận tin tôi cũng chỉ nghĩ con cháu gặp tai nạn bình thường chứ không dám nghĩ.
Cảnh chết với mất tích như vậy, đau xót quá.
Tại nhà tang lễ thành phố Hội An sáng nay có một đoàn thiện nguyện 50 người hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Lo các thủ tục hậu sự.
Anh Nguyễn Minh Trí, trưởng nhóm thiện nguyện tươi sáng áo kẻ đỏ cho biết.
Sau khi nhận tin vớt được bé Mai A lúc 23 h ngày 27 tháng 2.
Anh đã huy động người khâm liệm cho cháu và phối hợp cùng với chính quyền hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Bên cạnh đó, nhóm đặt thùng quyên góp để lấy chi phí thuê xe đưa người thân về.
2 ngày vừa rồi anh không ngủ được, tay chân.
Đi không nổi nhưng nghĩ về những gia đình nạn nhân.
Đau xót khi con em mình gặp nạn.
Thì anh cố gắng bỏ qua mệt mỏi để hỗ trợ họ.
3 ngày qua, gia đình người thân của bé MQ như ngồi trên đống lửa.
Chỉ mong sớm tìm thấy con, mong con không phải nằm trong nước biển lạnh lẽo.
Chị NH, bác dâu của bé Quy cho biết.
Hiện bố bé đang rất suy sụp vì vừa mất đi cả vợ lẫn con trai.
Hiện trong Hội An chỉ có anh Thiết, chú ruột của bé Quy.
Còn bố bé Quy đã trở về quê ở Lập Thạch, Vĩnh Phúc làm mai táng cho vợ.
Chị Hát bày tỏ.
Bố bé cũng không có tâm trạng nói thêm gì.
Cả nhà đang tập trung làm lễ nhập quan rồi đưa mẹ bé ra đồng.
Giờ chỉ cầu nguyện sớm thấy được bé thôi.
Gia đình đang rất bối rối, tìm được người là quan trọng rồi.
Được biết bố bé Quy làm lái xe đã nhiều năm.
Còn mẹ bé cũng có công việc ổn định trong một công ty gần nhà.
Cả hai vợ chồng lấy nhau đã 7-8 năm, kinh tế gia đình không quá khó khăn.
Gia đình sốc lắm, gia đình mãi mới có cháu.
Hai vợ chồng hiếm muộn, bé Quy là bé trai duy nhất trong nhà.
Chị Hát nói.
Theo người thân của bé Quy cho biết.
Chuyến du lịch có tổng cộng 14 người.
Chỉ có 6 người còn sống, 7 người đã tìm được thi thể.
Tất cả đều là anh em họ hàng.
Thông gia từ Hà Nội vào Quảng Nam du lịch.
Bé Quy và M.A, bé gái vừa tìm thấy thi thể tối 27 tháng 2.
Là hai anh em họ.
Về quê nhà lo hậu sự cho con cháu.
Ông NVD, ông nội của hai cháu bé như người mất hồn.
Ông đau xót, không ngờ rằng lần ra sân bay tiễn đưa hôm ấy.
Cũng là lần cuối được nhìn thấy các con.
Ông Đê chia sẻ chuyến đi đã được lên kế hoạch từ 2 năm trước.
Đã mua hết máy bay nhưng do dịch bệnh nên hoãn.
Nhưng vé đã đặt, nếu không đi thì đến tháng 4 năm nay sẽ hết hạn bảo lưu.
Trước khi đi ai cũng vui vẻ.
Hôm trước cả nhà tranh thủ cùng nhau đi du lịch.
Còn tôi tuổi cao không đi nổi nên ở nhà.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được cho là chiếc cano từ Cù Lao Chàm vào Cửa Đại.
Thì mắc cạn bãi cát cuối sông.
Lúc này bị sóng đánh lật úp.
Do loại cano thiết kế kín nên nhiều người không thoát ra được.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.